Mặc dù tại kỳ họp thứ 5, Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 18 nhiệm kỳ
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã cam kết chấm dứt việc sản xuất lò nung gạch thủ công.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Thế nhưng tính đến thời điểm hiện nay, nhiều lò gạch trên địa bàn thành phố vẫn vô tư nhả khói.
Cầm cự để đốt nốt số phôi gạch còn tồn đọng, phớt lờ chỉ đạo của các cấp chính quyền địa phương.
Xã Sông Lô, thành phố Việt Trì từng là điểm nóng môi trường do hoạt động của các lò gạch đất sét nung.
Tính đến thời điểm hiện tại, toàn xã Sông Lô chỉ xóa được 4 trên tổng số 9 lò đang hoạt động.
Các lò gạch này hàng ngày vẫn nhả khói liên tục khiến cho môi trường nơi đây bị ô nhiễm.
Ảnh hưởng lớn đến sức khỏe, đời sống sản xuất của người dân. Lò gạch cũng phải đền rất nhiều vụ đền lúa, đền sản lượng lúa chuối cho nhân dân rồi.
Chắc hít thở vào ngay lúc bây giờ thì không ai nhận biết được. Còn tại xã Trưng Vương, thành phố Việt Trì, các cơ sở sản xuất gạch chưa có ý thức tự giác chấp hành xóa bỏ lò gạch đất sét nung đúng theo quy định.
Gần 100 lao động là phạm nhân thuộc trại Thanh Hà đã được rút về.
Tuy nhiên vẫn còn một số lao động đang làm việc để vận hành ba lò hoạt động hàng ngày.
Nay chúng tôi thực hiện theo đúng chủ trương chính sách của Đảng và thành phố và tỉnh. Chúng tôi chấm dứt hoạt động cái sản xuất cái gạch không nung trên địa bàn. Nhưng nay chúng tôi còn một số tồn lại, cho nên là đề nghị các cấp cho chúng tôi đốt hết. Đang nói lên. Để.

nhưng nay chúng tôi còn một số tồn lại cho nên đề nghị các cấp cho chúng tôi đốt hết để thu hồi những sản phẩm anh em đã làm ra
tổ chức toàn đi kiểm tra tiếp tục đi kiểm tra xem các cái lò nào tiếp tục hoạt động

Góp phần bảo đảm môi trường trong lành cho thành phố lễ hội.